Đến thời điểm này, công an các quận huyện trên địa bàn thành phố đã bắt đầu triển khai thực hiện theo tinh thần chiến dịch 60 ngày tổng ra soát, kiểm tra an toàn phòng cháy.
Mục tiêu đặt ra đó là tiến hành ra soát để nắm tình hình, đánh giá đúng thực trạng về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đối với cơ sở, kiểm tra, xử lý 100% hành vi vi phạm về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, kiên quyết tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động theo đúng quy định tại Điều 17, Nghị định 136.
Cụ thể hóa các kế hoạch chỉ đạo của Bộ Công an, Công an thành phố Hà Nội về việc triển khai tổng rà soát, kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy, Công an quận Thanh Xuân đã khẩn trương lên phương án, thống kê chi tiết các danh mục quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy và tiến hành kiểm tra, rà soát.
Trong đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy xác định sẽ đặc biệt chú trọng các loại hình là hộ gia đình kết hợp sản xuất kinh doanh trên địa bàn.
Một buổi kiểm tra đột xuất các hộ gia đình kết hợp sản xuất kinh doanh trên địa bàn quận Thanh Xuân. Cái bình này anh lưu ý một chút là phải để nơi dễ thấy, dễ lấy để khi mà.

Vi phạm về phòng cháy chữa cháy phải được kiến nghị và bắt buộc khắc phục theo hướng làm rõ trách nhiệm, đúng thẩm quyền. Sau kiểm tra, phải tổ chức giám sát chặt chẽ, kiên quyết không để cơ sở vi phạm về phòng cháy chữa cháy có nguy cơ cháy nổ cao hoạt động. Hệ thống.

Để từ đó nhằm ngăn chặn, đẩy lùi, tiến tới chấm dứt xảy ra cháy gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, làm chết người do nguyên nhân chủ quan.